Vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức buổi làm việc liên quan đến lĩnh vực tài nguyên môi trường.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đồng chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, hai bên đã làm rõ những kiến nghị vướng mắc liên quan đến giải quyết khó khăn nguồn cung mỏ đất, cát, phục vụ công tác san nền xây dựng.
Nhóm quy hoạch sử dụng đất an ninh, giải quyết các vướng mắc trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhóm vấn đề về lĩnh vực bảo vệ môi trường, công tác giám định bảo vệ tài nguyên môi trường đất đai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh trân trọng cảm ơn sự quan tâm, hỗ trợ của Bộ Công an và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm đối với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đồng thời khẳng định sự cần thiết phải xây dựng cơ chế phối hợp để giải quyết hiệu quả hơn những nhiệm vụ có liên quan đến hai bộ và đề xuất Bộ Công an hỗ trợ một số nội dung liên quan đến tài nguyên và môi trường.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao kết quả buổi làm việc, mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa hai bộ, khẳng định những nội dung đề xuất giữa hai đơn vị đang được các đơn vị chức năng của hai bộ thực hiện với tiến độ nhanh, hiệu quả.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của tài nguyên môi trường đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trong thời gian tới, công tác phối hợp giải quyết những nội dung liên quan đến trách nhiệm, quyền hạn sẽ được hai bộ thực hiện ngày càng hiệu quả.